Công ty Honda Việt Nam thông báo tạm dừng hoạt động các cơ sở sản xuất, lắp ráp ô tô, xe máy tại Việt Nam.
Qua đó nối dài thêm danh sách các hãng ô tô tạm dừng sản xuất để ứng phó với dịch bệnh COVID-19.
Như vậy, cùng với Ford, Toyota và TC Motor, tính đến thời điểm này Honda là đơn vị sản xuất lắp ráp ô tô thứ tư tại Việt Nam.
công bố tạm dừng hoạt động sản xuất để ứng phó với dịch bệnh COVID-19.